Hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều ở mức là 24 đến 30 độ. Khu vực Hà Nội đêm và sáng nhiều mây, có lúc có mưa rào và dông, cục bộ có mưa vừa, mưa to, gió nhẹ, trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 24 đến 30 độ.